Nhiều năm qua, điệp khúc được mùa mất giá luôn là nỗi lo của bà con nông dân nhiều địa phương trên cả nước.
Để hạn chế vấn đề này, thời gian gần đây, người dân ở xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã chủ động sáng tạo, tìm cho mình một hướng đi mới, đó là thực hiện mô hình tổ hợp tác làm khô cá lóc ở địa phương.
Những năm 2015, giá cá lóc tăng cao, đạt đỉnh điểm trên 40.000 đồng một kg. Từ đó thúc đẩy phong trào nuôi cá lóc ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp phát triển mạnh mẽ.
Từ khoảng 10 hectare ao nuôi tăng lên gấp 5 lần và nằm ngoài quy hoạch của địa phương. Điều này khiến cho tình trạng cung vượt cầu dẫn đến nhiều thiệt hại xảy ra đối với người nông dân.
Trước đây nói chung lúc đầu thì nuôi cũng kiếm ăn thì cũng thời gian cũng năm đầu.
Cũng kiếm được vài trăm đó. Rồi bước qua năm sau cái bắt đầu lỗ dài dài dài dài, lỗ hầm này tới hầm kia, lỗ trăm mấy trăm mấy hầm, hai ba trăm hầm, lỗ kéo dài tới hơn tỷ bạc.
Để hạn chế lỗ cao, người dân bắt đầu nghiên cứu tự chế biến làm khô cá lóc từ số lượng cá thương phẩm của ao nhà.
Cách làm này vừa giải quyết đầu ra cho sản phẩm, đồng thời nâng cao giá trị sản phẩm cá.
Hiện tại, với 3 kg cá thương phẩm, bà con sản xuất thành 1 kg cá khô.
Bán với giá từ 150 đến 300 nghìn đồng một kg tùy loại.
Từ phong trào đơn lẻ, đến nay đã có 19 hộ tham gia sản xuất cá lóc, đồng thời đã tiến đến thành lập tổ hợp tác sản xuất với sự hỗ trợ tích cực của chính quyền địa phương.

Dù ban đầu còn những khó khăn, nhưng với cách làm này đã giúp cho cuộc sống của nhiều bà con nông dân ở vùng biên giới tỉnh Đồng Tháp được ổn định, thoát nghèo, góp phần tạo nên thương hiệu cá khô nổi tiếng của Hồng Ngự, đồng thời cũng là một sản phẩm du lịch mới của tỉnh Đồng Tháp.